Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, nhiều dạng thời tiết cực đoan đang diễn ra trên cả nước từ ngày 30 tháng 6 đến ngày 1 tháng 7.
Tại Trung Bộ, nắng nóng và nắng nóng gay gắt còn tiếp diễn đến ngày 1 tháng 7, gây nguy cơ cháy rừng và hỏa hoạn khu vực dân cư ở mức rất cao.
Tại Bắc Bộ, mưa to đến rất to tại khu vực vùng núi và Trung Du có khả năng gây lũ quét, sạt lở đất vùng núi.
Tại các sông suối vùng núi phía Bắc có khả năng xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên từ 1 đến 3 mét.
Trên biển, gió mùa Tây Nam có cường độ mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8, gây sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Tại khu vực vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau và vùng biển phía Tây khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển phía Tây quần đảo Trường Sa.